Theo dự kiến thì vào ngày mai 23 tháng 8, tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng Ủy viên Quốc vụ Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Sẽ đồng chủ trì hoạt động kỷ niệm 20 năm ký hiệp ước biên giới.
Và 10 năm triển khai ba văn kiện pháp lý về biên giới trên đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Đây là sự kiện quan trọng để hai nước tổng kết và đánh giá các thành tiệu.
Kinh nghiệm trong công tác phối hợp giữa hai bên sau 10 năm triển khai ba văn kiện pháp lý.
Về biên giới trên đất liền và 20 năm ký hiệp ước biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Cũng như việc hợp tác phát triển tại khu vực biên giới.
Hai bên cũng sẽ đề ra phương hướng triển khai các nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm nâng cao hơn nữa công tác phối hợp quản lý giữa hai bên trên tuyến biên giới.
Trên đất liền Việt Nam Trung Quốc trong thời gian tới.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.